Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì lễ đón Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Hàn Quốc Song Young Mo và đoàn đại biểu quân sự cấp cao Bộ Quốc phòng Hàn Quốc.
Ngay sau lễ đón đã diễn ra cuộc hội đàm giữa Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam và Hàn Quốc.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch đánh giá cao chuyến thăm lần này của Bộ trưởng Song Young Mu, tạo dấu ấn cho phát triển quan hệ tốt đẹp hiện nay giữa hai nước, hai quân đội.
Góp phần tăng cường tin cậy chính trị cao giữa nhân dân và quân đội hai nước, bày tỏ ủng hộ phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên, khẳng định coi trọng phát triển quan hệ ổn định lâu dài với Hàn Quốc, tạo chuyển biến mạnh mẽ hơn trong hợp tác quốc phòng.
Hàn Quốc khẳng định coi trọng vị thế, vai trò trung tâm của Việt Nam trong ASEAN cũng như ở khu vực Đông Nam Á. Việt Nam có tầm quan trọng và là nhân tố kết nối để Hàn Quốc triển khai thành công chính sách hướng Nam mới với các nước trong khu vực.
Hàn Quốc ủng hộ lập trường của Việt Nam trong vấn đề Biển Đông và tự do đi lại hàng hải, hàng không trong khu vực.
Tại hội đàm, hai bộ trưởng Việt Nam và Hàn Quốc cùng nhau trao đổi các vấn đề liên quan đến tình hình an ninh thế giới, khu vực, thống nhất triển khai nội dung hợp tác quốc phòng song phương thời gian tới.
Nhất trí cùng thúc đẩy đào tạo nguồn nhân lực, hợp tác công nghiệp quốc phòng, tìm kiếm quân nhân mất tích trong chiến tranh, hỗ trợ khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh tại Việt Nam.